Chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới. Thưa quý vị, miền Bắc sắp đón mưa xuân, trời nồm ẩm. Cụ thể là dự báo trong khoảng từ giữa tuần này, tức là những ngày đầu tháng 2 thì Bắc Bộ sẽ chuyển từ trạng thái nắng hanh sang nhiều mây, đêm và sáng sớm có sương mù và mưa phùn. Vâng, trước khi đón mưa xuân thì ngày hôm nay thì